Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
TV. Thưa quý vị khán giả, năm 2018 là năm kỷ niệm 45 năm Việt Nam và Cộng hòa Italia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 23 tháng 3 năm 1973, 23 tháng 3 năm 2018 và 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2013 đến năm 2018. 2018 marks the 45th anniversary of the establishment of diplomatic relations from March 23, 1973 to 2018, and the 5-year anniversary of the strategic partnership 2013 to 2018 between Vietnam and
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ và lắng nghe những chia sẻ của ông Nguyễn Hoàng Long.
Cục trưởng Cục Ngoại vụ Bộ Ngoại giao, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Cộng hòa Italia, nhiệm kỳ từ năm 2012 đến năm hai nghìn.
Đồng thời là một trong hai đại diện của Việt Nam được Diễn đàn Kinh tế Thế giới bầu.

Two Vietnamese representatives to be presented the Young Global Leader 2014 Award by the World Economic Forum in 2014. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Following Vietnam Stories, the Far From Home section will bring you the story of an expatriate living and working.
Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi về cho người thân và gia đình.
cục trưởng cục ngoại giao nguyên đại diện của việt nam được diễn đàn kinh tế thế giới bầu chọn là nhà lãnh đạo trẻ toàn cầu năm hai nghìn mười bốn
Ngoại giao hay các học bổng khác. Tuy nhiên, bạn cần lưu ý rằng các chi phí sinh hoạt tại Pháp, đặc biệt là chi phí thực phẩm và thuê nhà, có thể đắt đỏ hơn so với các nơi khác.